Việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn 2011-2016, rất nhiều ý kiến lo ngại trước tình trạng mất an toàn thực phẩm đang diễn ra hiện nay.
Theo báo cáo, trong 5 năm qua, cả nước có gần 680.000 cơ sở vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm.
Hơn 66% số cơ sở sản xuất kinh doanh hiện nay chưa được kiểm soát chặt chẽ về điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm.
Giai đoạn 2011-2016, toàn quốc đã ghi nhận hơn 1.000 vụ ngộ độc thực phẩm với hơn 30.000 người mắc.
Tuy nhiên, trong số hơn 678.000 cơ sở vi phạm, mới chỉ có hơn 136.000 cơ sở bị xử lý, phạt tiền trung bình 200.000 đồng một vụ.
Đáng nói là số vi phạm chuyển qua hình sự còn rất thấp.
Qua thảo luận, các đại biểu cũng cho rằng để xảy ra tình trạng trên không phải do hệ thống pháp lý về vệ sinh an toàn thực phẩm của nước ta chưa đầy đủ.
Mà là do công tác chỉ đạo điều hành của các cấp ngành chưa thực sự hiệu quả.
Các đại biểu lấy dẫn chứng, hiện nay còn nhiều hộ nông dân trồng rau thì chỗ này để ăn, chỗ kia để bán.
Hay gần đây xảy ra nhiều vụ ngộ độc rượu nghiêm trọng gây chết người.
Các đại biểu cho rằng báo cáo cần chỉ rõ hơn việc xử lý vi phạm, đặc biệt là trách nhiệm người đứng đầu.
Đồng thời rà soát lại các giải pháp như nguồn nhân lực trong điều kiện giảm biên chế như hiện nay.
Hôm nay, Cục Chính trị Bộ đội Biên phòng đã tổ chức lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước và kỷ niệm 58 năm ngày truyền thống của đơn vị.
Ngày 23 tháng 4 năm 1959, ngày 23 tháng 4 năm hai.
Trong suốt chặng đường hơn nửa thế kỷ qua, Cục Chính trị đã luôn đảm bảo công tác Đảng, công tác chính trị.
Trong bộ đội biên phòng ở cả thời chiến cũng như thời bình.
Cục Chính trị đã tham mưu, hướng dẫn, chỉ đạo triển khai kịp thời toàn diện các nhiệm vụ xây dựng biên giới hòa bình.
Hữu nghị, kết nghĩa và giao lưu biên cương, thắm tình hữu nghị, nhằm nâng cao tinh thần đoàn kết.
Gắn bó với nhân dân và lực lượng biên phòng các nước láng giềng.
Bên cạnh đó, Cục Chính trị cũng đã tham mưu và triển khai nhiều chương trình có ý nghĩa chính trị xã hội.
Nhân văn sâu sắc, giúp đỡ nhân dân khu vực biên giới xoa đói giảm nghèo, chăm sóc sức khỏe.
Nâng cao dân trí và phòng chống thiên tai, khắc phục bão lũ.
Thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị về xây dựng bộ đội biên phòng trong tình hình mới.
Cục Chính trị đã làm tốt công tác tham mưu, đề xuất xây dựng lực lượng về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Công tác Đảng, công tác chính trị được phát huy, góp phần bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh trật tự.
Chống diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ, chống các loại tội phạm, xây dựng cơ sở chính trị.
Tham gia phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội địa bàn biên phòng, xây dựng biên giới hòa bình.
Hữu nghị, mở rộng giao lưu và hợp tác quốc tế.
Trong thời gian tới, Cục Chính trị Bộ đội Biên phòng sẽ tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ.
Toàn diện chủ quyền an ninh biên giới quốc gia trên các tuyến biên giới vùng biển đảo.
Đồng thời, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, vận chuyển ma túy, buôn lậu.
Gian lận thương mại và mua bán người.
Chiều nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng.
Quân đội Nhân dân Việt Nam, Phó trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về việc quân đội tham gia.
Hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã giao nhiệm vụ cho sĩ quan Việt Nam chuẩn bị đi làm.
Nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Cộng hòa Trung Phi.
Tại buổi giao nhiệm vụ, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Biểu dương tinh thần hăng hái lên đường nhận nhiệm vụ của các sĩ quan Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Và tin tưởng rằng các sĩ quan sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tôi sẽ làm nhiệm vụ là sĩ quan tham mưu phân tích thông tin tình báo tại sở chỉ huy.
Của phân khu Tây của phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Cộng hòa Trung Phi, chúng ta gọi tắt là MINUSCA.
Chúng tôi xác định với tinh thần của bộ đội Cụ Hồ và mình là người chiến sĩ.
Thì ở đâu và nhiệm vụ nào mình cũng sẽ hoàn thành tốt nhất và mình luôn hứa với bản thân.
Và đối với hậu phương gia đình cũng như vậy, mọi người cũng luôn tạo điều kiện.
Để làm sao mà mình có thể yên tâm và hoàn thành cái nhiệm vụ của mình xuất sắc thì trở về.
Ngay sau cái đợt mà chúng tôi sẽ cử 4 đồng chí đi sang làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Tại phái bộ Cộng hòa Trung Phi theo quyết định vừa rồi của Chủ tịch nước ấy.
Thì trung tâm cũng đang làm quy trình để chuẩn bị đề nghị với lại Chủ tịch nước.
Trên cương vị là Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh cử thêm 3 đồng chí nữa.
Sang làm nhiệm vụ tại Nam Sudan và một đồng chí ở Cộng hòa Trung Phi.
Trong thời gian tới, Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam sẽ tập trung huấn luyện lực lượng.
Ở các đơn vị, đó là bệnh viện giã chiến cấp 2 mà hiện nay đã tập trung ở bệnh viện 175.
Huấn luyện chương trình 3 tháng tiền triển khai cho đội công binh khoảng 268 người.
Bên cạnh đó, sẽ tuyển chọn trong số các sĩ quan đã tham gia gìn giữ hòa bình trong 3 năm vừa qua.
Để ứng thi vào các vị trí của một số cơ quan Liên Hợp Quốc tại New York.
Tại Phú Thọ, sáng nay Đảng ủy Quân khu 2 đã gặp mặt tôn vinh, khen thưởng điển hình tiên tiến.
Thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống.
Cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ trong toàn quân khu.
Sau 3 năm thực hiện, đến nay cuộc vận động đã được triển khai sâu rộng đến các đơn vị trên địa bàn.
Quân khu. Theo Đảng ủy Quân khu 2, từ cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng.
Xứng danh bộ đội Cụ Hồ, đã có nhiều tấm gương điển hình tiên tiến về học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh. Cuộc vận động đã giúp trên 1.540 hộ xóa đói.
Giảm nghèo, tu sửa được 223 km đường bê tông, đường cấp phối, xây dựng 113 nhà đồng đội tại 137 xã.
Với tổng kinh phí gần 8 tỷ đồng, khám chữa bệnh cấp thuốc miễn phí cho trên 15 triệu lượt người.
Với tổng số tiền hơn 7 tỷ đồng. Nhân dịp này, Đảng ủy Quân khu 2 đã tôn vinh 47 điển hình tiên.
Tiến, đã có nhiều thành tích thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng.
Xứng danh bộ đội Cụ Hồ. Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của.
Việt Nam trong thời gian tới, trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về.
Nhiều vấn đề báo chí quan tâm. Trả lời câu hỏi của phóng viên về lập trường của Việt Nam trong.
Cuộc đối thoại giữa ASEAN và Trung Quốc về Bộ Quy tắc ứng xử tại Biển Đông COC sẽ diễn ra vào tháng.
Năm tới. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết. Duy trì hòa bình, ổn định, an ninh.
An toàn hàng hải và hàng không ở khu vực là lợi ích và trách nhiệm chung của các nước trong và ngoài.
Khu vực. Theo đó, các nước cần phải hành động có trách nhiệm, xây dựng và phù hợp với luật pháp quốc.
Tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về Luật Biển 1982 vì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Cũng tại cuộc họp báo, phát ngôn viên Lê Thị Thu Hằng đã thông tin tới các nhà báo về các.
Hoạt động trong chuyến thăm chính thức Mỹ của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Theo lời mời của Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson, diễn ra từ ngày hôm nay đến ngày 21 tháng.
Tiếp theo chương trình, từ 15 giờ chiều nay, giá xăng dầu đồng loạt tăng 350 đồng một lít.
Gỡ vướng bảo hiểm y tế cho người nhiễm HIV/AIDS. Thưa quý vị, Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa.
Quyết định cho phép các doanh nghiệp được tăng giá bán lẻ xăng dầu từ 15 giờ chiều nay, 20 tháng 4.
Theo đó, giá xăng RON 92 tăng 350 đồng một lít lên mức tối đa là 17.583 đồng một lít.
Xăng sinh học E5 tăng 350 đồng một lít lên 17.382 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu diesel tăng 350 đồng một lít lên mức tối đa là 13.

giàu ma giút tăng ba trăm năm mươi đồng một kg lên mười chín trăm sáu mươi sáu đồng một lit
Liên Bộ cũng đã quyết định trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn từ 15 giờ cùng ngày.
Đối với các mặt hàng xăng dầu, cụ thể mức chi sử dụng quỹ tăng từ mức 0 đồng một lít hiện nay lên
Đồng một lít với xăng RON 92, xăng E5 là 364 đồng một lít, dầu diesel là 300 đồng một lít. Dầu.
Hỏa là 297 đồng một lít, còn dầu ma rút là 304 đồng một kg. Như vậy là sau 3 lần giảm giá liên tiếp.
Giá xăng chính thức được điều chỉnh tăng nhẹ.
Trong tình hình nguồn kinh phí tài trợ quốc tế đang giảm và sau năm 2018 gần như ngừng tài trợ.
Để bảo đảm tính bền vững cho công tác phòng chống HIV/AIDS, cần sử dụng nguồn từ bảo hiểm y tế.
Để thanh toán chi phí chăm sóc, điều trị, xét nghiệm cho người nhiễm HIV/AIDS, bao gồm cả thuốc điều trị.
Kháng virus. Tuy nhiên, việc tham gia bảo hiểm y tế của nhiều người nhiễm HIV hiện vẫn còn nhiều vướng mắc.
Khoa tham vấn hỗ trợ.
Cộng đồng quận 11 đang điều trị kháng virus cho hơn 1.000 bệnh nhân nhiễm HIV/AIDS. Trung bình mỗi tháng.
Tiếp nhận 70 bệnh nhân mới, chủ yếu đến từ các tỉnh khác. Mặc dù đã tư vấn cho 100% bệnh nhân.
Tuy nhiên chỉ có 74% bệnh nhân tham gia đăng ký thẻ bảo hiểm y tế. Phần lớn bệnh nhân HIV/AIDS lo lắng.
Khi tham gia bảo hiểm y tế sẽ bị tiết lộ thông tin, sẽ gặp phải sự kỳ thị nơi gia đình, cộng đồng.
Ảnh hưởng tới cuộc sống, công việc.
Bệnh này là điều trị HIV nên họ chỉ sợ một cái lăn tăn là cái vấn đề họ thông tin họ bị tiết lộ. Hiện tại thì sao? Chương trình là đang sử dụng là thuốc miễn phí, cho nên là thông tin họ được bảo mật. Còn khi chuyển qua bảo hiểm y tế thì họ phải chuyển viện và phải đi trình giấy tờ thì họ sợ vấn đề cái bảo mật. Từ trước đến nay, bệnh nhân HIV/AIDS được điều trị bằng kháng virus hoàn toàn do thuốc viện trợ quốc tế.
Tuy nhiên, nguồn tài trợ kinh phí đang cắt giảm, trong khi phần lớn nhóm đối tượng này chưa tham gia.
Bảo hiểm y tế. Điều này đang gây lo ngại với nguy cơ lớn nhất là người nhiễm HIV không có bảo hiểm y tế.
Gặp khó khăn tài chính nên bỏ dở điều trị, dẫn đến tình trạng kháng thuốc. Hậu quả là việc.
Điều trị sẽ vô cùng khó khăn và tốn kém gấp bội phần.
tuy nhiên nguồn tài trợ kinh phí đang cắt giảm trong khi phần lớn nhất là người nhiễm hiv không có bảo hiểm y tế
tuy nhiên nguồn tài trợ kinh phí đang cắt giảm trong khi phần lớn nhất là người nhiễm hiv không có bảo hiểm y tế
Do nhiều nguyên nhân khác nhau, từ lo sợ bị kỳ thị hay do điều kiện bản thân mà việc tiếp cận và sử dụng các dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế của người nhiễm HIV ở Việt Nam vẫn còn thấp.
Tuy nhiên, tình hình đang dần được cải thiện. Năm 2014, thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 22% bệnh nhân HIV có thẻ.
Nhưng sau một thời gian tư vấn đến nay, đã có tới 70% bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực cải thiện tình hình để bảo đảm người nhiễm HIV/AIDS được điều trị bằng thẻ bảo hiểm y tế.
Khó khăn mà gặp phải là trong cái đối tượng mà bệnh nhân không có thẻ bảo hiểm y tế thì vẫn còn tồn tại khoảng 700 đến 1.000 bệnh nhân.
Là không có giấy tờ tùy thân, mặc dù giờ mình có mua thẻ chăng nữa thì cũng không có mua sử dụng được.
Là có cái chính sách, ví dụ như gia đình khó khăn mà có hộ khẩu ở thành phố Hồ Chí Minh thì ví dụ như là có thẻ hoặc là có thì đều được giảm theo cái chế độ của.
Ví dụ như được cấp này, có người thì được cấp này, có người thì chỉ đóng 30% thẻ bảo hiểm y tế.
Mới đây, lãnh đạo Bộ Y tế khẳng định sẽ tạo điều kiện để 100% người nhiễm HIV/AIDS được mua thẻ bảo hiểm y tế.
Có thể cho phép các bệnh nhân nhiễm HIV/AIDS mua bảo hiểm y tế theo cá nhân, không mua theo hộ gia đình mà vẫn bảo đảm quyền như những thẻ bảo hiểm y tế khác.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng cho biết, khi mua thẻ bảo hiểm y tế, người dân không cần khai báo tình trạng bệnh.
Sau hơn 3 năm thi công, đến nay công trình hầm đường bộ qua đèo Cả nằm giữa hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa đã hoàn thành được hơn 86% khối lượng công việc.
Dự kiến công trình sẽ được đưa vào sử dụng khoảng trung tuần tháng 8 năm 2020.
Dự án hầm đường bộ qua đèo Cả trên quốc lộ 1 nằm giữa hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Điểm đầu của dự án tại km 1353+150 thuộc địa phận tỉnh Phú Yên.
Điểm cuối tại km 1374 525 thuộc tỉnh Khánh Hòa, với tổng chiều dài 13,19 km.
Trong đó hầm đèo Cả dài 4.125 m, hầm Cổ Mã đã hoàn thành dài 500 m.
Theo công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả, hầm Đèo Cả và hầm Cổ Mã có quy mô mặt cắt lớn nhất trên quốc lộ 1.
Với hai ống hầm song song, mỗi ống hầm có hai làn xe khai thác cùng chiều, bảo đảm vận tốc 80 km trên giờ.
Cùng với hầm Cù Mông đang triển khai thi công, dự án hầm đường bộ qua đèo Cả không chỉ rút ngắn thời gian lưu thông.
Giảm thiểu tai nạn mà còn giúp các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa kết nối giao thương, mở rộng hợp tác, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Xin được chuyển sang những thông tin văn hóa.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Thư viện Quốc gia Việt Nam cùng các đại sứ quán, các cơ quan xuất bản, phát hành, thư viện các tỉnh, thành phố.
Tổ chức Ngày hội sách năm 2017 với chủ đề Sách, tri thức và phát triển xã hội nhân kỷ niệm Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4.
Ngày hội sách năm 2017 nhằm tôn vinh giá trị của sách, khẳng định vai trò, vị trí, tầm quan trọng của sách trong đời sống xã hội.
Tôn vinh những người làm công tác sưu tầm, sáng tác, xuất bản, in, phát hành, lưu giữ, quảng bá sách.
Khuyến khích và phát triển phong trào đọc sách trong cộng đồng, nâng cao nhận thức của nhân dân về ý nghĩa.
Tầm quan trọng của việc đọc sách đối với việc tiếp thu kiến thức, kỹ năng, phát triển tư duy, giáo dục và rèn luyện nhân cách con người.
Nâng cao trách nhiệm của các cấp, các ngành, các cơ quan chức năng và các tổ chức xã hội đối với việc xây dựng và phát triển văn hóa đọc Việt Nam.
Các hoạt động trong ngày hội sách năm 2017 gồm triển lãm tư liệu, sách, tri thức và phát triển xã hội, giao lưu tác giả, tác phẩm, thi vẽ tranh theo sách, thi kể chuyện.
Cũng trong khuôn khổ ngày hội sách, ban tổ chức sẽ tiến hành tiếp nhận tài trợ từ các cơ quan, tổ chức cá nhân để hỗ trợ các thư viện ở vùng sâu, vùng xa, thư viện còn gặp nhiều khó khăn.
Cũng trong sáng nay tại chùa Yên Phú, Hà Nội, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức tọa đàm về việc phối hợp quản lý, bảo tồn và phát huy di sản văn hóa Phật giáo Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, đại diện Giáo hội Phật giáo Việt Nam cho biết, Việt Nam hiện có hơn 15.000 đạo tràng, hàng nghìn di tích văn hóa cấp quốc gia và cấp tỉnh. Đây là kho tàng văn hóa có ảnh hưởng mạnh mẽ đến đời sống xã hội Việt Nam.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đề xuất kết hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thống nhất những biện pháp định hướng, phối hợp tốt, bảo đảm tính khoa học, khả thi trong công tác quản lý, bảo tồn và phát huy di sản văn hóa Phật giáo.
Bên cạnh đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng mong nhận được nhiều sự hợp tác, tư vấn của Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong việc tổ chức các hoạt động văn hóa tôn giáo như tín ngưỡng, lễ hội.
Cũng tại đây, các nhà nghiên cứu cho rằng cần làm tốt hơn việc giúp cộng đồng nhìn nhận đúng các giá trị của văn hóa Phật giáo để văn hóa Phật giáo Việt Nam mang dấu ấn thời đại mới. Thưa quý vị.

Các nhà máy Việt Nam có thể nói rằng là có đủ cái khả năng chế biến và tiếp thị bán hàng vào các cái thị trường lớn như Mỹ, châu Âu hay Nhật Bản, không kém của Thái Lan.
Hay nói cách khác là các cái hàng mà giá trị gia tăng, hàng đóng gói nhỏ cho siêu thị và nhà hàng thì Việt Nam và Thái Lan bây giờ có thể đó là bậc nhất của thế giới này.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Những quốc gia xuất khẩu tôm như Thái Lan, Ấn Độ, Indonesia hay Ecuador.
Việt Nam có lợi thế rất lớn khi có sản lượng vừa xuất khẩu được tôm thẻ chân trắng và tôm sú.
Hóa của cả nước. Ở lĩnh vực nhập khẩu, doanh nghiệp FDI nhập khẩu về Việt Nam tăng 23% lên gần 22 tỷ đô la, chiếm 59% tổng kim ngạch nhập khẩu của cả nước.
Phân tích cụ thể cho thấy tháng 1 Việt Nam xuất siêu, tháng 2, tháng 3 nhập siêu và nửa đầu tháng 4 lại tiếp tục nhập siêu.
Cũng như 3 năm trở lại đây, từ năm 2014, con số nhập siêu vẫn xuất hiện biểu đồ xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Nhiều nhà nghiên cứu nói con số xuất siêu trong năm 2015, năm 2016 phản ánh chuyển dịch cơ cấu trong nước đã phát triển.
Nhìn lại có thể thấy, cán cân thanh toán và thặng dư xuất khẩu chủ yếu do doanh nghiệp FDI mang lại.
Các doanh nghiệp nội của Việt Nam mới là người tạo ra nhập siêu.
Cá nhân tôi thì FDI vào tôi không vui. Vì hiện tại trong ngành tôi, một số ngành Việt Nam đang làm được nhưng FDI cũng làm. Cái thứ hai là họ gia công về công ty mẹ và họ đưa ra cả thế giới. Còn doanh nghiệp đấy làm để bán ra chợ. Thì tôi nghĩ rằng những cái FDI, tôi đang nói những FDI này nha anh Lịch, những FDI này đang cùng ăn nhau một cái bánh hết sức bình thường ở Việt Nam.
Giá trị gia tăng của Việt Nam rất khiêm tốn khi hàng dệt may có đến 60% đầu vào vẫn nhập nguyên liệu từ Trung Quốc.
Trong khi Samsung năm 2016 xuất khẩu 34,3 tỷ đô la, chiếm tới hơn 18% tổng lượng xuất khẩu.
Từ những số liệu này cho thấy, Việt Nam cần hướng đến một cái nhìn cầu thị, hiện thực hơn về tình hình xuất khẩu, tránh việc tự du ngủ.
Đã là một cường quốc xuất khẩu, trong khi đó giá trị gia tăng hàng xuất khẩu lại.
để xuất khẩu tăng trở lại việt nam cần nhập nguyên liệu từ trung quốc
Tăng trưởng bền vững, Việt Nam cần tái cơ cấu lại các ngành hàng, tránh quá phụ thuộc vào một thị trường cũng như phụ thuộc vào việc đóng góp của khối doanh nghiệp FDI.
Quan trọng hơn, các bộ, ngành, các doanh nghiệp cần tập trung xây dựng được thương hiệu cho ngành hàng và từng mặt hàng xuất khẩu để nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm.

Năng lượng và công nghệ thông tin tại diễn đàn kinh doanh Mỹ Indonesia được tổ chức tại khách sạn Shangri La.